Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện biên giới Tri Tôn.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã liên tục bắt giữ ba đối tượng sử dụng xe mô tô.
Vận chuyển 225 bịch bột ngọt và 51 thùng nước ngọt nhập lậu lúc rạng sáng ngày hôm qua, ngày 13 tháng 3.
Tại khu vực xã Lạc Quế, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu.
Liên tục phát hiện ba đối tượng là Bùi Phú Đạt, Nguyễn Năng Son và Trà Niêng.
Cùng chú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang, điều khiển xe mô tô chở nhiều hàng hóa nghi vấn nhập lậu.
Nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Phát hiện 225 bịch bột ngọt và 51 thùng nước ngọt xuất xứ từ nước ngoài.
Không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Công an huyện Tri Tôn đã quyết định tạm giữ phương tiện cùng tang vật để tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã bàn giao hai đối tượng.
Có dấu hiệu thủ đoạn giao dịch mua bán đất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cho công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục mở rộng điều tra.
Trước đó, ông Lê Tiến Hùng, 42 tuổi, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Có đặt mua lô đất của ông Nguyễn Văn Huy, 32 tuổi, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Ông Nguyễn Văn Huy ủy quyền cho ông Nguyễn Hoàng Duy đứng ra đại diện giao dịch bán đất.
Ông Hùng đã đưa trước số tiền là 405 triệu đồng cho Nguyễn Hoàng Duy.
Tuy nhiên, đối tượng Nguyễn Hoàng Duy không làm thủ tục cấp quyền sử dụng đất giao cho ông Hùng.
Tiếp đó Nguyễn Văn Huy và Nguyễn Hoàng Duy cấu kết tự sang nhượng lô đất trên cho nhau.
Do mâu thuẫn tiền bạc, đối tượng Nguyễn Văn Huy đã bí mật bán lô đất trên cho một người khác.
Để lấy số tiền là 750 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, bệnh nhân mắc Covid-19 không may tử vong.
Thì cơ sở điều trị phải thực hiện quy trình như là xử lý tử thi.
Chuyển đến nơi chôn cất theo quy trình khép kín, phòng tránh lây lan.
Tất cả chi phí trên thì đều do nhà nước chi trả.
Người dân không tốn bất kỳ khoản chi phí nào trong quá trình mai táng.
Quy định là như vậy.
Nhưng tại Quảng Ngãi thì nhiều người đã tốn hàng chục triệu đồng để thuê dịch vụ mai táng.
Khi có người thân mất do covid mười chín.
Giá cả trên trời, mỗi chỗ hết một giá khiến nhiều gia đình khó khăn.
Nhưng đành ngậm ngùi vay mượn để lo hậu sự cho người thân một cách đầy mập mờ.
Gia đình ông Hồ.
Văn Phú và bà Dương Thị Hạnh ở thôn Độc Lập, xã Tịnh Ấn Đông.
Thành phố Quảng Ngãi vừa có người thân tử vong do covid mười chín.
Tất cả quy trình từ khâm liệm, vận chuyển đến nơi chôn cất đều do dịch vụ mai táng thực hiện.
Và có trả phí thay vì được tổ chức theo quy định.
Gia đình phải trả khoản phí lên tới 35 triệu đồng.
Có nó dạy cũng kêu người ở ngoài đi vô mà trong đó là mấy con em nó nói là.
Trong đó hình như người ta lòm chứ người ta không có cho người lại vô.
Có đó là thao điển trong đó ai làm cũng được hết.
Thôi để cho mấy cái đội ma tết đó nó làm.
Thì nó mới đưa ra một cái gói là 40, gói 35, gói 27, thì mình mới chọn cái gói 35.
Đối với mình là có tiền chứ nếu mà cái địa phương mà dân nghèo là nó rất khổ.
Đó phải trả gia trả mượn mới được 35 triệu, nó quá nhiều.
Theo tìm hiểu của phóng viên, giá dịch vụ mai táng bệnh nhân covid mười chín chênh lệch nhau.
Và giao động ở mức từ 20 đến 60 triệu đồng, tùy vào sự thỏa thuận giữa người nhà.
và đơn vị dịch vụ mai táng.
Lãnh đạo bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19 số 2 thừa nhận có việc này.
Và cho rằng việc thuê dịch vụ là do người dân tự thỏa thuận với đơn vị nhận thực hiện việc mai táng.
Bệnh viện chỉ hỗ trợ, hướng dẫn phòng dịch cho đội mai táng khi vào bệnh viện.
Để thực hiện khâm liệm và vận chuyển trôn cất.
Về phía bệnh viện là chỉ thông báo đó thôi.
Còn lại là người nhà họ liên hệ với tất cả các cái dịch vụ nào mà họ thấy.
Họ thỏa thuận được thì bệnh viện sẽ tạo điều kiện kiểm soát nhiễm khuẩn, hướng dẫn kiểm soát nhiễm khuẩn.
Để mà thực hiện cái việc khâm liệm rồi vận chuyển ra về nơi chôn cất.
Liên quan đến tình trạng loạn giá mai táng người tử vong do covid mười chín.
Khi có nhiều điểm mập mờ cần được làm rõ.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã có văn bản khẩn yêu cầu Sở Y tế phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ubnd các huyện, thành phố và các cơ quan liên quan khẩn trương vào cuộc kiểm tra.
Làm rõ sự việc.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra kết luận điều tra bổ sung lần 2.
Đề nghị truy tố cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và 27 bị can khác.
Có liên quan đến những sai phạm về chuyển nhượng đất tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, gọi tắt là công ty mùng 3 tháng 2.
Trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn đề nghị truy tố nhiều cựu lãnh đạo.
Cán bộ tỉnh Bình Dương gồm Phạm Văn Cảnh, cựu phó bí thư thường trực tỉnh ủy.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Dương; Trần Thanh Liêm, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương.
Nguyễn Thanh Trúc, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương, Trần Xuân Lâm, Chánh thanh tra tỉnh Bình Dương.
Võ Văn Lượng, Chánh Văn phòng UBND tỉnh Bình Dương.
Từ kết quả điều tra bổ sung sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trả hồ sơ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị truy tố thêm 7 bị can, trước đó có 21 bị can.
Ngoài tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan điều tra cũng đề nghị truy tố thêm tội tham ô tài sản.
Trong đó bị can Trần Văn Nam, Trần Thanh Liêm cùng 22 bị can khác bị đề nghị truy tố về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch hội đồng quản trị, tổng giám đốc công ty mùng 3 tháng 2.
Bị đề nghị truy tố về hai tội tham ô tài sản và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang vừa tiếp nhận hai đối tượng.
Có liên quan đến vụ nổ súng làm chết người tại khu vực cầu quay thuộc phường 2 thành phố Mỹ Tho.
Gồm Nguyễn Ngọc Ti và Nguyễn Thành Mạnh cùng chú tại phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận vào lúc 21 h 30 phút ngày hôm qua, ngày 13 tháng 3.
Khi đang di chuyển trên đường Đinh Bộ Lĩnh thì đã phát sinh mâu thuẫn với một nhóm thiếu niên cũng đang di chuyển trên đường.
Ti và Mạnh đã đuổi theo và dùng súng bắn vào nhóm thiếu niên khiến Huỳnh Bảo Sang trú tại thành phố Mỹ Tho tử vong.
Sau khi biết được có người tử vong, Ti và Mạnh đã ra đầu thú và giao nộp cho lực lượng công an.
Một súng bắn đạn cao su, một viên đạn và bốn vỏ đạn.
Mạnh khai súng do Mạnh đặt mua qua mạng từ 15 ngày trước đó.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng.
Bánh heroin có trọng lượng gần 2,2 kg là tăng vật mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với công an huyện Mường Tè và các lực lượng chức năng khác vừa thu giữ được.
Sau khi phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Mùa A Dia, trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Cụ thể vào trưa ngày hôm qua tại tỉnh lộ 127 thuộc địa phận.
Xã Can Hồ, huyện Mường Tè, tổ công tác phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, phát hiện bắt quả tang Mùa A Dia vận chuyển bao tải có chứa 6 bánh heroin.
Mùa A Dia khai nhận đã được một người đàn ông mang quốc tịch Lào thuê vận chuyển số heroin trên.
Từ Mường Ảng, Điện Biên đến xã Can Hồ, huyện Mường Tè với giá là 50 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Dia đã cho số ma túy trên vào ba lô rồi lấy xe máy đến điểm hẹn trước.
Để thực hiện giao dịch thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, Ria dương tính với COVID-19 và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, vào tối ngày hôm qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Thanh Hóa đã phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Nga.
Trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, đang bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng hơn 1,3 kg.
Theo điều tra.
Trong thời gian gần đây, Phạm Thị Nga thường xuyên đến các quán karaoke, vũ trường.
Điểm điều trị methadone trên địa bàn thành phố Thanh Hóa để móc nối gom tiền của các đối tượng nghiện.
Sau đó đem ma túy đến các địa điểm đã được hẹn trước để giao hàng.
Xác định đây là nguồn cung cấp ma túy lớn trên địa bàn, công an thành phố đã xác lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa.
Với tinh thần tấn công quyết liệt với tội phạm, chỉ sau một thời gian ngắn điều tra xác minh.
Vào tối ngày hôm qua, Công an thành phố Thanh Hóa đã phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang Phạm Thị Nga đang thực hiện hành vi phạm tội, thu giữ được toàn bộ số ma túy.
Trong khi đó, Công an tỉnh Phú Yên vừa nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng mua bán trái phép vũ khí quân dụng trên địa bàn tỉnh.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2, Công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hữu Lợi.
Sinh năm 1996 ở phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa, đang nhận bưu phẩm tại điểm bán vé xe khách.
Tại phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Kiểm tra bên trong bưu phẩm có một khẩu súng màu đen kiểu dáng quân dụng.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Hữu Lợi.
Khám xét chỗ ở của đối tượng, cơ quan công an còn thu giữ 15 khẩu súng các loại.
viên đạn thể thao, 50 viên đạn quân dụng, 24 hộp đạn cao su và một còng số 8.
Đây là vụ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 3, đội hình sự đặc nhiệm Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa bắt giữ Ngô Hoàng Giang, 54 tuổi, thường trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết là người đàn ông này thường xuyên lén vào các khu nhà trọ để bẻ khóa và trộm tài sản.
Đối tượng bị đội hình sự đặc nhiệm bắt để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản là Ngô Hoàng Giang.
Tên gọi khác là Phi, sinh năm 1968, ngụ phường 12, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, trưa ngày 10 tháng 3, theo camera an ninh, một người đàn ông điều khiển xe tay ga đến một dãy trọ.
Ở đường 26, phường Phước Long A, tp Thủ Đức, rồi phá khóa đột nhập lấy đi nhiều tài sản.
Do khu vực vắng người không ai hay biết vụ trộm.
Chỉ khi người phụ nữ thuê trọ tại đây về phòng thì phát hiện bị mất một laptop, điện thoại, đồng hồ.
Sau khi báo cơ quan chức năng, công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh và xác định được chiếc xe máy tan vật trong vụ án.
Đối tượng điều khiển xe máy tay ga biển kiểm soát 59K2 45375 trong clip được xác định là Ngô Hoàng Giang.
Ngay lập tức đội hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã vào cuộc truy bắt.
Tại cơ quan công an, Giang đã thừa nhận thực hiện vụ trộm trên.
Ngoài ra, đối tượng Giang còn khai nhận 2 ngày trước đó đã đột nhập một khu trọ khác lấy đi hai máy tính xách tay.
Tăng vật thu giữ gồm một xe tay ga và ba laptop.
Chỉ trong thời gian ngắn mà đối tượng gây ra hai vụ trộm.
Do đó công an Nghi Giang còn thực hiện nhiều vụ trộm khác với thủ đoạn tương tự nên đang tích cực truy xét.
Sáng ngày 14 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm Võ Thanh Long, sinh năm 1983.
Tổng giám đốc khu du lịch Phú Hữu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang và cùng các đồng phạm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt.
Gần 160 tỷ đồng của 816 người ở 39 tỉnh thành trong cả nước.
Và tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị mức án là tù chung thân.
Đối với Võ Thanh Long.
Viện Kiểm sát Nhân dân nhận định các bị cáo phạm tội thuộc trường hợp có tổ chức do có bàn bạc phân công trách nhiệm.
Một cách chặt chẽ, rõ ràng khi thực hiện nhiệm vụ.
Trong đó bị cáo Võ Thanh Long được xác định là người chủ mưu, các bị cáo còn lại là người giúp sức với tính chất mức độ vi phạm khác nhau.
Hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội, gây khó khăn cho nhiều gia đình và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Trong số các bị hại, có rất nhiều trường hợp đi vay ngân hàng, dùng tất cả số tiền tích lũy trong nhiều năm để đầu tư, cuối cùng bị chiếm đoạt hết.
Từ đó, Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên 10 bị cáo phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với những mức án như sau.
Bị cáo Võ Thanh Long bị đề nghị mức án tù chung thân.
Trần Vạn Lợi từ 19 đến 20 năm tù.
Nguyễn Tân Định từ 17 đến 18 năm tù.
Lê Minh Thu từ 15 đến 16 năm tù.
Lê Thành Nguyên từ 13 đến 14 năm tù.
Phạm Minh Hoàng từ 9 đến 10 năm tù.
Riêng ba bị cáo Lữ Nhật Trường, Đỗ Văn Thọ và Trần Tấn Phát bị đề nghị từ 12 đến 13 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Võ Thanh Long là người chịu trách nhiệm chính trong việc bồi thường thiệt hại đã gây ra cho 816 bị hại.
Các bị cáo gồm Lợi, Trường, Định, Phát, Hoàng, Thu và Thọ. Mỗi bị cáo phải chịu liên đới bồi thường 20%.
Riêng Sang và Nguyên, mỗi bị cáo phải chịu liên đới bồi thường 10% thiệt hại mà các bị cáo đã giúp sức gây ra.
Công an tỉnh Tiền Giang cho biết phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Gò Công Đông và đồn biên phòng Kiện Phước.
Thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại khu đất trống ven biển và với hàng trăm người tham gia.
Vào chiều ngày 13 tháng 3, qua công tác phối hợp, lực lượng chức năng đã phát hiện hàng trăm người tụ tập tại một khu đất trống ven biển.
Thuộc ấp Đội Ma, xã Kiển Phước, huyện Gò Công Đông, đánh bạc dưới hình thức đá gà và đánh bài ăn thua bằng tiền.
Khi thấy lực lượng làm nhiệm vụ, tất cả bỏ chạy khỏi hiện trường và đã có 31 đối tượng bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một con gà, một cân đồng hồ, 32 cuộn băng keo đã qua sử dụng, hai kính nhử gà và ba bộ bài tay.
Tạm giữ 35 xe mô tô, 29 điện thoại di động các loại, trên 138 triệu đồng. Tại đây còn có nhiều dụng cụ phục vụ ăn uống.
Qua điều tra ban đầu xác định, đối tượng tổ chức tụ điểm đánh bạc là Trương Văn Lượng, thường gọi.
Mách Lượng, sinh năm 1983, ngụ khu phố phường 5, thị xã Gò Công. Tụ điểm đánh bạc được các đối tượng tổ chức tại một khu vực hẻo lánh xa khu dân cư, đường đi hẹp nhiều bụi rậm và những ngã rẽ nhỏ.
Đối tượng tổ chức cần bố trí người canh gác để đối phó với lực lượng chức năng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bàn giao cho công an huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang xử lý theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, sinh viên là đối tượng mà những kẻ lừa đảo nhằm vào để trục lợi.
Những chiêu thức lừa đảo như là vay tiền qua ứng dụng, bán hàng đa cấp hoặc bị bùng tiền lương hay dính bẫy nợ tiền thường đánh vào tâm lý muốn kiếm tiền của sinh viên, mong được đi làm thêm để đỡ đần cha mẹ.
Thì cái bẫy giăng ra ngày càng tinh vi. Rất nhiều sinh viên không chỉ bị lừa đảo, tiền mất mà còn chịu những gánh nặng về tâm lý. Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Lên đại học.
Bạn Mai Tuấn Anh bắt đầu.
Tìm kiếm các công việc làm thêm trên mạng xã hội.
Bạn đã nhanh chóng tìm được công việc pha chế tại một quán cà phê với mức lương từ 4 đến 6 triệu đồng một tháng.
Không đòi hỏi bằng cấp.
Tuy nhiên, khi đến kỳ trả lương, người chủ trả lời bạn không hoàn thành công việc và sẽ không thanh toán lương trong suốt tháng đầu làm việc.
Bản thân mình đã bỏ bê việc học và dẫn đến thành tích học tập cũng khá là kém.
Thứ hai nữa là bản thân em thì cũng có một cái kinh nghiệm trải nghiệm là bị bùng tiền làm khi.
Mà làm nhân viên quán cà phê, thế là bản thân em cũng không muốn làm công việc đấy nữa.
Sinh viên mới ra trường hay còn đi học nhưng muốn kiếm việc làm thêm là những người đang thiếu kinh nghiệm thực tế.
Vì thế đây là đối tượng mà nhiều cá nhân, tổ chức lừa đảo thường nhắm vào.
Không khó để tìm kiếm những bài viết các bạn sinh viên bị dính bẫy lừa đảo khi đi làm.
Các hình thức lừa đảo muôn hình vạn trạng như đa cấp, lừa tiền cọc, gài bẫy nợ tiền.
Việc này không chỉ khiến tiền mất tật mang.
Mà còn làm cho các bạn sinh viên ảnh hưởng tâm lý, áp lực về kinh tế, về học tập.

Để tránh sập bẫy lừa đảo, các bạn sinh viên cần cẩn trọng khi đi xin việc.
Các chuyên gia khuyến cáo khi vào website tìm việc, sinh viên nên chú ý đến phần mô tả công việc.
Phải được thể hiện rõ ràng, cụ thể mức lương, công việc, địa chỉ công ty, năm thành lập.
Logo những công ty đăng tin tuyển dụng phải sắc nét.
Không mờ, cần vào những trang tìm việc uy tín.
Về mặt nội dung, khi đọc một quảng cáo mô tả công việc phải có đầy đủ nhiệm vụ, quyền lợi của nhân viên.
Nên xem những yêu cầu công việc có phù hợp với vị trí công việc đó không.
Rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác.
Cần phải tìm hiểu thật kỹ.
Thứ nhất là về doanh nghiệp đó như thế nào.
Và cái loại hình hoạt động của doanh nghiệp đó là gì.
Lĩnh vực hoạt động như thế nào.
Và tính chất yêu cầu của cái vị trí công việc đó.
Vị trí việc làm đó.
Cần đòi hỏi như thế nào.
Rồi tiếp theo là đến các cái khác là chế độ quyền lợi của cái vị trí việc làm đó là thế nào.
Rồi cách thức ký hợp đồng thế nào.
Đúng không ạ?
Hợp đồng ra làm sao.
Các sự ràng buộc giữa người lao động và doanh nghiệp thế nào.
Ở đây chúng ta phải hình dung rõ là không có những cái việc là phải nộp tiền cọc.
Trừ một số những doanh nghiệp mang tính chất đặc thù.
Nhưng cái chuyện vận chuyển hàng hoặc giao hàng.
Thì mới có thể là có những cái gắn vào đó doanh nghiệp muốn có cái sự yên tâm.
Tìm việc làm thêm phù hợp với thời gian biểu học tập là một trong những vấn đề được các bạn sinh viên quan tâm.
Tuy nhiên, các bạn sinh viên nên thận trọng, tìm hiểu kỹ thông tin trước khi quyết định lựa chọn một công việc nào đó để tránh sập bẫy của các đối tượng lừa đảo.